Viện Khảo cổ học Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế đã công bố kết quả ban đầu.
Về việc thăm dò gò Dương Xuân, phường Trường An, tp Huế.
Mặc dù chưa thể trả lời câu hỏi cung điện Đan Dương và lăng vua Quang Trung ở đâu.
Nhưng kết quả khảo cổ học đã phát hiện dấu tích của công trình kiến trúc lớn.
Theo Viện Khảo cổ học Việt Nam, dựa vào tư liệu địa tầng, các mảnh sành sứ có ghi niên đại, gạch ngói được tìm thấy.
Bước đầu có thể đoán định Gò Dương Xuân tồn tại từ thế kỷ 17 đến thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20.
Riêng lớp đá tại hố 5A và 5B có thể liên quan đến kiến trúc lớn, rất có thể là móng trưởng thành.
Qua những hiện vật mà đoàn khảo cổ công bố, các nhà nghiên cứu có chung nhận định.
Ở Gò Dương Xuân có dấu tích kiến trúc nên cần tiếp tục đào thăm dò.
Các cơ quan chức năng xây dựng đề án quy hoạch tổng thể để mở rộng việc nghiên cứu.
Các nhà khoa học cùng vào cuộc nghiên cứu có hệ thống khoa học và thực tiễn về khu di tích Gò Dương Xuân.
Nhằm làm sáng tỏ liệu có phải đây là nơi vua Quang Trung đã cho xây dựng cung điện.
Khi băng hà, vua đã được an táng tại đây và cung điện được đổi tên thành Lăng Đan Dương hay không.